Lễ kỷ niệm cần nhận thức đây không chỉ là nhiệm vụ mà còn là niềm vinh dự tự hào, từng cá nhân phải nâng cao tinh thần trách nhiệm, khắc phục khó khăn, hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ chính trị được giao với chất lượng cao nhất. Lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Là sự kiện chính trị quan trọng, có sự tham dự của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ngành trung ương và chính quyền địa phương.
Gần 3 tháng qua, để chuẩn bị tốt cho lễ kỷ niệm, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã huy động hơn 4.000 cán bộ chiến sĩ.
Tham gia các khối diễu binh, diễu hành, biểu diễn võ thuật.
Đặc biệt có 9 khối với hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ sau khi kết thúc lễ kỷ niệm sẽ hành quân lên Điện Biên.
Để thực hiện nhiệm vụ diễu binh, diễu hành cấp nhà nước nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đến nay, công tác huấn luyện cơ bản đáp ứng được yêu cầu, mục tiêu đề ra.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi tổng duyệt, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương tinh thần trách nhiệm, sự cố gắng, nỗ lực.
Quyết tâm của cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đặc biệt là các nữ cán bộ chiến sĩ thuộc các khối tham gia tập luyện phục vụ lễ kỷ niệm.
Nhấn mạnh chỉ còn một tuần nữa là đến lễ kỷ niệm, thời gian gấp rút.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các lực lượng tham gia phục vụ buổi lễ phải tập trung tinh thần, trách nhiệm và nỗ lực cao nhất.
Tích cực tập luyện thuần thục các kỹ thuật cá nhân theo nhiệm vụ của từng khối.
Khi thực hiện nhiệm vụ diễu binh diễu hành phải đều, đẹp, thống nhất, thể hiện sự uy nghiêm, dũng mãnh của lực lượng vũ trang chiến đấu.
Qua đợt tập luyện này cũng là điều kiện tốt để cán bộ chiến sĩ tiếp tục hoàn thiện, phục vụ hiệu quả lễ diễu binh, diễu hành.
Góp phần vào thành công của các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Trước mắt là đảm bảo chất lượng, tiến độ, cường độ tập luyện, đảm bảo về sức khỏe, tinh thần của cán bộ chiến sĩ để sẵn sàng cho buổi lễ chính thức.
Lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Sẽ diễn ra vào ngày 14 tháng 4 năm 2024 tại khu vực trường đua F1, khu Liên hợp Thể thao Quốc gia Mỹ Đình, thành phố Hà Nội. Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua. Kiểm tra buổi hợp luyện, động viên các lực lượng tham gia diễu binh diễu hành trong lễ.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương thống nhất nhận thức, bám sát, đảm bảo tiến độ kế hoạch triển khai thi hành luật.
Khẩn trương tham mưu ban hành nghị định của Chính phủ quy định chi tiết một số điều của luật, xây dựng phương án kiện toàn thống nhất tổ chức.
Bố trí ngân sách, nơi làm việc cho lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đáp ứng yêu cầu công tác.
Tập trung đổi mới nâng cao chất lượng nghiên cứu khoa học, nghiên cứu lý luận trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Lấy hiệu quả giải quyết vấn đề thực tiễn từ các sản phẩm khoa học làm cơ sở đánh giá chất lượng nghiên cứu khoa học.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu đối với Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an cần tạo chuyển biến trong công tác tham mưu chiến lược.
Đánh giá thực chất, chất lượng nghiên cứu khoa học và việc tổ chức các hội thảo.
Chủ trì hội nghị giao ban công tác quý 1 năm 2024 các học viện trường Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị các học viện trường Công an Nhân dân tiếp tục đổi mới trong công tác tổ chức tuyển sinh.
Chiêu sinh, nhập học các hệ loại hình đào tạo, bồi dưỡng theo kế hoạch chỉ tiêu được giao.
Cục Đào tạo và các cục chức năng của Bộ Công an tiếp tục tham mưu hoàn thiện hệ thống văn bản quản lý về giáo dục đào tạo.
Đảm bảo thống nhất, đồng bộ, hiệu lực, hiệu quả.
Tuần qua, trong khuôn khổ chuyến công tác tại Hoa Kỳ, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Có buổi làm việc với Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách gìn giữ hòa bình và Tư lệnh Cảnh sát Liên Hợp Quốc.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Liên Hợp Quốc chia sẻ kinh nghiệm, cung cấp hướng dẫn tài liệu giáo trình.
Để Bộ Công an xây dựng trung tâm tập huấn sĩ quan tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Góp phần nâng cao trình độ và gia tăng số lượng sĩ quan tham gia.
Làm việc với Thứ trưởng phụ trách chính sách Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ tiếp tục thúc đẩy Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ.
Đánh giá khách quan về tình hình mua bán người tại Việt Nam.
Và ghi nhận những nỗ lực của Việt Nam trong công tác phòng chống tội phạm mua bán người.
Chỉ đạo tại hội nghị đánh giá công tác đầu tư mua sắm, đảm bảo trang bị phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Vũ khí, công cụ hỗ trợ, quân trang và kho vận trong công an nhân dân.
Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị công an các đơn vị địa phương cần đổi mới tư duy công tác hậu cần tài chính nói chung.
Hậu cần phải đi trước một bước, mua sắm các trang thiết bị phải đồng bộ, hiện đại và đi trước để làm chủ khoa học công nghệ.
Thưa quý vị, Yên Bái là tỉnh miền núi có tới 30 dân tộc sinh sống, đời sống của bà con còn nhiều khó khăn.
Để tạo thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp, cắt giảm các thủ tục phiền hà gây tốn kém lãng phí.
Công an tỉnh đã triển khai nhiều giải pháp, trong đó đặc biệt đẩy mạnh ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để cải cách các thủ tục hành chính, nâng cao chất lượng phục vụ người dân.
Đến làm thủ tục xác nhận cư trú cho con trai, chị Tâm rất bất ngờ vì thời gian giải quyết thủ tục rút ngắn lại chỉ còn chưa đầy 15 phút.
Trước đây, để giải quyết các thủ tục tương tự như thế này, chị Tâm phải mất nhiều lần tới trụ sở công an xã cùng với thời gian chờ đợi từ 2 đến 3 ngày để xác minh, giải quyết theo quy định.
Tôi đến đây thì làm việc thì là coi như là cơ sở thì sạch sẽ và các anh ấy tiếp đón rất nhiệt tình. Những cái mình không hiểu anh ấy hướng dẫn đủ ạ. Để cho mình rất là nhanh hiểu và dễ gọn, nhanh gọn và dễ hiểu ạ. Mô hình.
Bộ phận một cửa tại Công an xã Mậu Đông được triển khai thực hiện và đi vào hoạt động từ đầu năm 2023, trong đó đặc biệt chú trọng triển khai các phần mềm công nghệ thông tin phục vụ công tác công an và ứng dụng vào công tác cải cách hành chính.
Người dân có thể trực tiếp ở tại nhà và thao tác các dịch vụ.
Công trực tuyến và gửi các thủ tục hành chính qua dịch vụ công đến trụ sở công an xã, một bộ phận một cửa là tiếp nhận và xử lý và trả kết quả qua trực tuyến, dịch vụ công trực tuyến.
Người dân cũng không cần phải đến nhận kết quả gây phiền hà và lãng phí cho người dân.
Từ khi ra mắt đến nay, bộ phận một cửa tại Công an xã Mậu Đông đã tiếp nhận trên 500 hồ sơ của người dân dưới hình thức trực tuyến và trực tiếp.
Hồ sơ được giải quyết trước hạn và đúng thời hạn.
Công an xã Mậu Đông cũng đã xây dựng quy trình và giải quyết 108 thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền ban hành của công an cấp xã do Bộ Công an quy định.
Qua đó góp phần đơn giản hóa các thủ tục hành chính, giảm phiền hà, chi phí, thời gian cho các tổ chức và người dân, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Khai báo qua mạng là tôi thấy rất là thuận tiện.
Chỉ việc ngồi ở nhà trên máy tính là chúng tôi cũng đã khai báo được rồi.
Tôi thấy cảm thấy là rất là hài lòng và thuận tiện cho chúng tôi, đỡ được chi phí đi lại.
2024, Công an xã Mậu Đông xác định tiếp tục đẩy mạnh công tác cải cách hành chính với phương châm cải cách hành chính nhanh, gọn, chính xác, hiệu quả vì nhân dân phục vụ.
Lấy sự hài lòng của nhân dân là thước đo cải cách hành chính, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Lực lượng công an xã đã xuống các thôn bản và tuyên truyền cho người dân hiểu được cái ưu điểm, cái tiện ích của dịch vụ công trực tuyến mà Bộ Công an đã triển khai.
Bố trí một đồng chí thường xuyên.
Thường trực tại bộ phận một cửa để hướng dẫn người dân khi đến làm các thủ tục hành chính, để người dân đăng ký sử dụng các dịch vụ công trực tuyến một cách nhanh chóng và hiệu quả nhất.
Cải cách hành chính công an cấp xã là một trong những chủ trương, nhiệm vụ, giải pháp quan trọng thể hiện quyết tâm đẩy mạnh cải cách các thủ tục hành chính của Bộ Công an và Công an tỉnh Yên Bái.
Theo chương trình tổng thể cải cách hành chính giai đoạn 2021-2030 trong Công an Nhân dân.
Việc đẩy mạnh công tác cải cách hành chính công an cấp xã có vai trò đặc biệt quan trọng, nhất là trong việc hỗ trợ thực hiện đề án 06 của Chính phủ, góp phần tạo sự chuyển biến cơ bản trong quan hệ hành chính nhà nước với tổ chức xã hội, nhân dân, đơn giản hóa các thủ tục hành chính, hướng tới thực hiện chuyển đổi số quốc gia.
Hiến máu cứu người là một nghĩa cử cao đẹp, không chỉ cứu sống người bệnh mà còn gieo thêm những hạt giống của lòng nhân ái, sự sẻ chia trong cuộc sống và tô đẹp thêm truyền thống tương thân tương ái của dân tộc Việt Nam.
Những năm qua, cùng với phong trào hiến máu tình nguyện rộng khắp trong cả nước, phong trào hiến máu tình nguyện trong Công an Nhân dân ngày càng phát triển.
Hưởng ứng ngày toàn dân hiến máu tình nguyện mùng 7 tháng 4, nhiều cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân đã dành thời gian ngày cuối tuần để thực hiện nghĩa cử cao đẹp này.
Trong thời gian được điều động tăng cường về cơ sở nhận công tác tại thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La, Đại úy Nguyễn Thành Luân, giảng viên khoa quân sự võ thuật, Học viện Cảnh sát Nhân dân, nhận được thông tin có người cần truyền máu gấp.
Nhóm máu cần là nhóm máu O khan hiếm.
Đại úy Nguyễn Thành Luân đã ngay lập tức tới bệnh viện hiến máu, cứu bệnh nhân qua cơn nguy kịch.
Đây chỉ là một trong những lần hiến máu cứu người của anh.
Ngày hôm nay, tranh thủ sau giờ trông thi tại trường, anh lại tới Viện Huyết học Truyền máu Trung ương hiến máu định kỳ.
Tham gia hiến máu là một nghĩa cử cao đẹp của tất cả mọi người.
Không riêng gì là ai là cán bộ công an hay là cảnh sát nhân dân nói riêng, thì cũng hy vọng, cũng mong rằng cái.
Và thực hiện cái nghĩa cử cao đẹp của mỗi người cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân. Thời gian qua, hiến máu cứu người đã trở thành hoạt động thường niên của nhiều đơn vị trong Công an Nhân dân.
Hành trình đỏ, Chủ nhật đỏ là những chương trình quen thuộc đối với các cán bộ chiến sĩ công an.
Bởi hiến máu không chỉ để cứu người mà còn nâng cao sức khỏe cho bản thân.

hành trình đỏ là những chương trình quen thuộc đối với các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân

Thưa quý vị và các bạn, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc.
Số 5, Phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ đường sắt, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong những ngày vừa qua, trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn đã liên tiếp xảy ra các trường hợp xe gặp sự cố vỡ lốp.
Và trong tình huống nguy cấp, cảnh sát giao thông đã có mặt kịp thời để hỗ trợ các tài xế.